Viên y tế vừa tiêm vừa nịnh, tạo tâm lý vui vẻ cho các học sinh. Bà Nguyễn Hoàng Yến, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế Hai Bà Trưng hướng dẫn trợ giúp học sinh sau tiêm.
Bà Yến cho biết thêm rằng trường tiểu học Tây Sơn đã chuẩn bị cơ sở hạ tầng và tổ chức tiêm rất tốt.
Học sinh được tiêm vaccine Moderna, sau khi tiêm, học sinh được tiếp tục theo dõi 30 phút.
Tại phòng theo dõi sau tiêm, bánh và trà sữa sẵn sàng cho các học sinh muốn sử dụng.
Cô giáo Nguyễn Thị Hải Yến cùng các học trò nhận giấy chứng nhận đã tiêm COVID-19.
Công an quận Hai Bà Trưng cũng đã cử cán bộ đến tận trường hỗ trợ cấp mã định danh cho những học sinh chưa có mã số định danh để ghi thông tin vào phiếu chứng nhận tiêm.
Công tác tiêm chủng cho trẻ tại Hà Nội hiện nay vẫn diễn ra theo đúng tiến độ và an toàn.
Bên cạnh bao phủ vaccine cho người lớn, trẻ em cũng cần được tiêm vaccine phòng covid mười chín để giảm thiểu tối đa ca mắc khi hiện nay các cấp học tại Hà Nội đều đã được đi học trực tiếp.